Quật khảo cổ học tại các đền tháp Champa dọc miền Trung Việt Nam. Các bộ sưu tập điêu khắc Champa này hiện nay được trưng bày tại nhiều bảo tàng trong và ngoài nước.
Tuy nhiên, bộ sưu tập lớn nhất hiện nay đang được lưu giữ tại Bảo tàng Điêu khắc Chăm Đà Nẵng.
Nơi vừa kỷ niệm 100 năm ngày mở cửa đón khách tham quan.
Với tên gọi xưa là Cổ viện Chàm hay Bảo tàng Henri Parmentier.
bộ sưu tập điều khắc trăm pà này hiện nay được lưu giữ tại bảo tàng henry vagmatio
Tấm bảng đã tọa lạc nơi này gần trăm năm.
Ứng với thời gian xây dựng và mở rộng bảo tàng vào năm 1900.
Thật dễ dàng khi tìm đến bảo tàng theo hướng chỉ dẫn của tấm bảng.
Bởi không gian này hầu như vẫn còn nguyên vẹn.

Vâng. Em có thể giúp gì được cho.

Sử của bảo tàng này. À, dạ vâng. Vậy xin mời chị đi theo em ở phía lối.
nhưng dãy quan hệ bảo tàng rất là tàn u hodali bảo tàng hình thành của mãy realized
thì bảng chỉ dẫn đây chính là bảo tàng henry vagmatio

Cái bảng chỉ dẫn đường đến bảo tàng Henri Parmentier.
Thời kỳ bấy giờ ạ.
Có nghĩa là cái bảng chỉ đường.
Mà tôi nhìn thấy đã được xây dựng năm.
Vâng, đúng rồi ạ chị.
Người này với tên gọi là.
Ông là kiến trúc sư trưởng.
Và là trưởng bộ môn khảo cổ học.
Của trường Viễn Đông Bác Cổ Pháp.
Thì ông là người đã khai quật.
Nên những cái hiện vật ở các di tích mang về bảo tàng.
Và người có công lớn nhất.
Trong việc xây dựng bảo tàng điêu khắc Chăm.
Vào năm 1915 ạ.
Thì lúc đầu bảo tàng này mang tên.
Gọi là bảo tàng Henri Parmentier.
đến năm một nghìn chín trăm sáu mươi ba
Thì bảo tàng mang tên là.
Bảo tàng Đà Nẵng.
Và sau này năm
Thì bảo tàng mới mang tên Bảo tàng Điêu khắc Chăm Đà Nẵng.
Tới ngày nay.
Việc xây dựng bảo tàng.
Bắt đầu từ năm 1915.
Sau những nỗ lực không mệt mỏi.
Để sưu tập và gìn giữ.
Các tác phẩm nghệ thuật Champa của Henri Parmentier.
Và các học giả.
Làm việc cho Viện Viễn Đông Bác Cổ Pháp.
Là một kiến trúc sư chuyên nghiệp.
Và đồng thời là nhà khảo cổ.
Tham gia vào việc sưu tập nghệ thuật Champa.
Trong thời gian ông làm việc cho Viện Viễn Đông Bác Cổ Pháp.
Parmentier đã tiến hành khảo sát.
Và phát lộ nhiều di tích Champa.
Ở miền Trung Việt Nam.
Qua công việc khảo cổ của mình.
Ông đã lập nên bảng niên đại.
Đầu tiên cho hệ thống kiến trúc và điêu khắc Chăm Pa.

Dù tòa nhà bảo tàng chính thức.
được ảnh móng từ năm một nghìn chín trăm mười năm
Nhưng công trình này.
Đã được hình thành từ trước đó rất nhiều năm.
Với tên gọi là công viên Tua Răng.
Hàng trăm hiện vật đã được sưu tầm từ khắp nơi. Không phải đối tượng nào.
Và trưng bày ở công viên Tourang.
Từ cuối thế kỷ 19.
Đối với lại anh em chúng tôi là người làm công tác bảo tàng.
Qua mấy chục năm rồi.
Chúng tôi rất tự hào về cái bảo tàng điêu khắc Chăm cũng như nền văn hóa Chăm.
Bởi vì đây là một trong cái 54 nền văn hóa của 54 dân tộc để góp phần hình thành nên cái đất nước Việt Nam và cái dân tộc Việt Nam.
Đây là một cái tự hào của người Việt Nam đối với một nền văn hóa của người Việt Nam.
Cái bức phù điêu này có sự kết hợp của những cái yếu tố bản địa nữa.
Ví dụ như là chị có thể nhìn vào đây thì có thể thấy búi tóc của Bồ Tát có một hình Phật A Di Đà đang ngồi.
Cái tai dài, và ở đây thì Bồ Tát có cái con mắt thứ ba được gọi là huệ nhãn.
Cái lông mày giao nhau, đôi mắt to sáng, mũi cao, môi dày, cổ ba ngấn.
Thể những cái đặc trưng nhân chủng của người Chăm.
Và ở đây thì Bồ Tát được thể hiện bầu ngực khá là căng tròn.
Thể hiện cho tín ngưỡng thờ nữ thần, thể hiện cho bà mẹ xứ sở của người Chăm.
Đó là bức tượng Bồ Tát Tara bằng đồng, được phát hiện tại khu vực di tích Đồng Dương.
Xã Bình Định Bắc, huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam từ năm 1900.
Từ câu chuyện của cô hướng dẫn viên bảo tàng, chúng tôi lần theo từng địa chỉ là nơi phát hiện các hiện vật bảo tàng. Về cát thôi đúng không? Ừ, lúc đấy thì
Để khám phá những vỉa tầng văn hóa.
Tại không gian cư ngụ ban đầu của nó.
Từ ngã tư Hà Lam, huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam, trên quốc lộ 1A.
Xe chúng tôi rẽ sang quốc lộ 14E, đi khoảng 12 km, rồi theo đường làng chừng 400 m là đã đến Đồng Dương.
Từ năm 1902, nhà khảo cổ học người Pháp Parmentier.
Đã tiến hành khai quật Đồng Dương, phát hiện quần thể kiến trúc lớn vào loại bậc nhất.
Và cũng độc đáo nhất của Champa và Đông Nam Á.
Nó vẫn là một phế tích khảo cổ cực kỳ quan trọng.
Cho nên được vào di tích quốc gia đặc biệt vào tháng 12 vừa rồi là đã được công nhận.
Chỉ đến lúc này, người ta mới được biết những ngôi tháp cổ Đồng Dương là di tích của một tu viện Phật giáo.
Trong lòng kinh đô Indrapura.
Của vương triều Indrapura do vua Indravarman II sáng lập năm 800.
Theo khảo tả của Parmentier, vào đầu thế kỷ trước, Phật viện này có 3 tổ hợp chính trải rộng trên một chiều dài khoảng 1.300.
Theo trục Đông Tây, được phân bố thành ba khu tường bao vuông vức, bao gồm Phật đường chính của hoàng gia và những đền tháp phụ bao quanh.
Khu tiền đình hình chữ nhật dùng để chuẩn bị nghi lễ.
Như múa thiêng, hát thiêng, bày lễ vật.
Khu tu viện là nơi hành lễ của chư tăng trong Phật viện và của các tín đồ.
Điều khiến người ta thích thú khi xem điêu khắc sử nhà Phật ở đây là lối chạm trổ tinh xảo.
Trong số đó có một đài thờ lớn chạm nổi các hình ảnh về Đức Phật.
Đó là cảnh Hoàng hậu Maya sinh thái tử Tất Đạt Đa trong vườn Lâm Tỳ Ni.
Cảnh thái tử cắt tóc và thay y phục.
Cảnh người hầu Sa Nặc và con ngựa Kiền Trắc quay về kinh thành sau khi Phật vào rừng tu hành.
Chiều kích đồ sộ và phẩm chất thẩm mỹ tuyệt hảo của các tác phẩm điêu khắc ở Đồng Dương.
Bộc lộ một kỹ thuật tạc tượng điêu luyện mà các giai đoạn nghệ thuật trước đó chưa đạt được.
Phong cách nghệ thuật Đồng Dương là phong cách độc đáo nhất và mạnh mẽ nhất của nghệ thuật Champa.

Một trong những cái hiện vật được mang về đầu tiên của bảo tàng.
Ở làng Thượng Dương thì người ta đã tìm thấy cái hiện vật này năm.

Và ở đây thì cái bệ thờ này điêu khắc là bốn hình voi.
Và những cái con voi này theo một chiều kim đồng hồ.
Ở cái làng Xuân Dương này thì cách đây có xa không?
Ngay ở trên làng Nam Ô bây giờ ấy chị.
Tức là khoảng chục cây số thôi đúng không?
Bước ra khỏi không gian bảo tàng.
Chúng tôi chỉ mất 15 phút xe máy.
Là đến được làng Xuân Dương, quận Liên Chiểu, Đà Nẵng.
Tiếp chúng tôi là ông Đặng Dùng.
Người được coi là người chép sử của làng. Từ cái chữ đó mình suy ra rằng đây là một bà Văn.
Chúng ta đang đứng ở về phía Tây Nam.
Cách khoảng 500-700 mét.
Vốn xưa là một cái tháp.
Tháp người Chăm.
Mà theo các nghiên cứu các nhà khảo cổ của Viện Khảo cổ Việt Nam.
Thì xem cái tháp Cham nó đã từng tồn tại trên mặt đất này từ thế kỷ thứ.
9. Họ đặt tên rất hay, đây là.
Đây là một cái ngọn hải đăng của người Chăm cổ.
Và đặc biệt ở đất Nam Ô này.
Là cái nơi lưu giữ những dấu tích người Chăm nhiều nhất.
Thì rõ ràng ở đây đã từng tồn tại của một làng Chăm rất trù phú.
Trụ phố bị hủy ở chỗ nào.
Biểu hiện ở chỗ là người ta để lại đây những giếng Chăm.
Mà cái độ xuất hiện đậm đặc.
Của nó gây ngạc nhiên cho những nhà nghiên cứu về lịch sử xưa.
Cái miếu thờ đó là miếu thờ mà dân gian người ta gọi là miếu thờ Ba Ba Bô Bô.
Bô Bô là một nữ chúa Chàm.
Mà người ta gọi là Bô Bô Chúa Động.
Theo quan điểm của mấy người, mấy vị túc nho ở đây.
Thì nó rõ ràng đó là một vị chúa Chàm rất linh thiêng.
Cái miếu mà chúng ta vừa nói cũng gọi là tên miếu Bà Hỏa.
Nhưng mà họ lại sau này người ta lại.
Quen gọi là miếu bà Bô Bô.
Bởi vì bên trái có một cái bệ thờ.
Mà trong có Bô Bô phu nhân Trung Đẳng Thân.
Đặc biệt thờ sóng đôi với lại bổn xứ Thành Hoàng.
Mỹ Sơn là trung tâm tôn giáo của Champa trong suốt 10 thế kỷ.
Từ thế kỷ thứ tư đến thế kỷ thứ 14.
Và ngày xưa Mỹ Sơn có khoảng 70 ngôi tháp.
Nhưng bây giờ chỉ còn khoảng 20 ngôi tháp mà thôi. Và di tích.
Mỹ Sơn thì được UNESCO công nhận là di sản văn hóa thế giới vào năm 1999.
Ở trong phòng Mỹ Sơn này thì có một bảo vật quốc gia cũng được công nhận năm 2012.
Là đài thờ Mỹ Sơn E1.
Tại sao gọi là đài thờ Mỹ Sơn E1?
Bởi vì nó nằm trong tháp E1 của Mỹ Sơn.
Ngày xưa ấy, thì người ta khai quật là được 16 khối đá.
Nhưng mà trong cái quá trình người ta vận chuyển á.
Hai khối đá đã bị gãy vỡ mất rồi.
Nên hiện tại chỉ có 14 khối đá thôi.
Thì nội dung xung quanh đài thờ này nói về cái cuộc.
Sống sinh hoạt thường nhật của các vị tu sĩ Bà La Môn, họ sống ở trong rừng.
Tìm về thánh địa Mỹ Sơn.
Chúng tôi như lạc lối giữa thung lũng thần linh.
Mỗi kiến trúc nơi đây đều là những kiệt tác nghệ thuật.
Trong quần thể đền tháp Ấn Độ giáo lớn nhất Việt Nam này.
Khu thánh địa gồm nhiều cụm tháp.
Bố cục mỗi cụm tháp đều có một tháp chính ở giữa.
Và nhiều tháp phụ nhỏ bao bọc xung quanh.
Cả làng thường thờ Linga hay linh tượng Shiva.
Đền, tháp ở Mỹ Sơn được xem như tiêu biểu cho kiến trúc tôn giáo Champa.
Vẻ đẹp của Mỹ Sơn được bộc lộ qua những kiểu kiến trúc đa dạng.
Những kiểu cách hoa văn trang trí độc đáo.
Kỹ thuật xây dựng được cải tiến liên tục qua nhiều thế kỷ.
Đã đi đến chỗ hoàn thiện.
Bên cạnh những kiến trúc độc đáo.
Mỹ Sơn còn cung cấp một số lượng lớn.
Những tác phẩm điêu khắc bằng sa thạch rất đa dạng.
Bao gồm nhiều phong cách.
Trải qua nhiều thế kỷ.
Vẻ đẹp, giá trị văn hóa.
Và tín ngưỡng độc đáo của Mỹ Sơn.
Có thể so sánh với những di tích quan trọng khác ở Đông Nam Á.
Như Borobudur thế kỷ thứ 8, thứ 9 của Indonesia.
Angkor, thế kỷ thứ 11, 13 của Campuchia.
Vạt Phu thế kỷ thứ 9 đến thế kỷ 13 của Lào.
Hoặc Pagan, thế kỷ thứ 11 đến thế kỷ 13 của Miến Điện.
Với vẻ đẹp độc đáo, cảnh quan nguyên vẹn.
Và lịch sử phát triển lâu dài.
nên vào đầu tháng mười hai năm một nghìn chín trăm chín mươi chín
Mỹ Sơn đã được UNESCO chính thức công nhận.
Là di sản văn hóa thế giới.
10 thế kỷ nghệ thuật còn lưu lại.
Trên những phiến đá rêu phong của thánh địa Mỹ Sơn.
Chính là cánh cửa hé mở cho người đời sau.
Thấy được quá khứ rực rỡ của nền văn minh Champa.
Từng một thời vang bóng trong lịch sử vùng Đông Nam Á.
Tạm biệt cổ viện Chàm.
Cô hướng dẫn viên vui tính.
Dẫn chúng tôi tham quan vị trí bến thuyền của sông Hàn hơn 100 năm trước.
Chính tại nơi này.
Những chiếc ghe bầu đã dong buồm dọc biển miền Trung.
Để chuyên chở những bức tượng Champa cổ từ kinh thành Vijaya xưa.
Vượt hàng trăm cây số đường biển.
Và cập bến trước thành Tua Răng.
Cách bến thuyền xưa chỉ mấy bước chân.
Là bảo tàng điêu khắc Chăm Đà Nẵng.
Nơi mà hơn trăm năm trước.
Người ta gọi nó là viện cổ Chàm.
Xưa hơn nữa.
Đây chính là công viên Toran.
Nơi lần đầu tiên.
Những biểu tượng nghệ thuật của Champa được trưng bày.
Và giới thiệu.
Như những bằng chứng về sự tồn tại.
Của một nền văn minh cổ.
và đầy bí ẩn